Thưa quý vị và các bạn, theo kịch bản 1 của phương án 4 mà Bộ Công Thương muốn đề nghị.
Với những hộ tiêu thụ 701 kwh trên một tháng trở lên phải trả tăng thêm 29.000 đồng mỗi tháng.
Tuy vậy, cách tính này có thể gây nhiều ý kiến trái chiều khi nhóm khách hàng dùng ít điện nhất lại bị tăng tiền.
Còn nhóm hàng dùng nhiều, tức dưới 701 kWh trên một tháng, hóa đơn có thể giữ nguyên hoặc được giảm.
Chúng ta cùng đi tìm hiểu về vấn đề này qua phần phân tích của chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong và biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Trường quay S2 và cũng xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay ạ.
Thưa ông, hiện nay thì Bộ Công Thương đề xuất chính phủ lựa chọn kịch bản 1, phương án 4 để áp dụng.
Có nghĩa là chia thành 5 bậc tính giá điện.
Vậy thì ông có thể phân tích là những cái đối tượng nào sẽ bị tác động và cũng như là đối tượng nào thì được hưởng lợi từ chính sách này?
Nếu theo kịch bản mà được đề nghị lựa chọn là kịch bản 1.
Thì chúng tôi cho rằng là có thể chia ra làm ba nhóm đối tượng có lợi ích liên quan và sẽ chịu ảnh hưởng.
Trước hết là nhóm đối tượng xã hội, những cái người mà gọi là được nhà nước trợ giá.
Thứ hai là nhóm ở giữa trung gian tiêu thụ ở mức từ tối thiểu cho tới cái mức tương đối cao là 700.
Và nhóm thứ ba là nhóm trên 700 kW.
Thế thì nhóm đối tượng thứ nhất là không ảnh hưởng gì cả.
Nhóm đối tượng thứ hai thì tương đối được lợi hơn một chút.
Bởi vì ở đây chúng ta thấy rằng là do cái việc chúng ta ghép.
Làm cho cái giãn cách bậc nó cao lên.
Do đó là một số những cái đối tượng trước đây thuộc về nhóm cao đó.
Thì đã đưa xuống nhóm dưới và vì thế họ được hưởng lợi hơn một chút.
Thì về cơ bản nhóm ở giữa là được lợi hơn một chút.
Còn nhóm thứ ba là cái nhóm mà tiêu dùng trên 700 kW thì là chịu thiệt thòi hơn cả.
Bởi vì họ phải áp một cái giá cao hơn hẳn so với hai nhóm trên.
Và đây là cái nhóm mà sẽ dùng để bù trừ cho cái nhóm mà đối tượng xã hội.
Do nhà nước trợ giá cũng như là cái nhóm mà được hưởng lợi một chút.
Khi mà có sự giãn cách cao hơn như vậy.
Việc Bộ Công Thương lấy lại mốc là 700 kW một giờ.
Thì tỷ lệ người dùng hộ này rất là thấp.
Và lấy cái mốc đó để làm căn cứ điều chỉnh thì liệu có phù hợp hay không ạ?
Chúng tôi cho rằng là với cái mức mà mới là từ 700 kW trở lên thay vì 600 kW á.
Và cái nhóm từ 700 trở lên này thì chiếm khoảng 10% tổng số tiêu dùng điện.
Đây là một cái mức và một sự điều chỉnh nó bám vào vì lợi ích chung của cộng đồng.
Mà đã tiêu thụ tới khoảng 80% cái lượng điện hàng ngày, hàng năm.
Mà ngành điện đã thống kê được.
Nhưng mà cá nhân tôi thì cho rằng là nếu nâng được lên 800.
Thì có lẽ là cái được lợi ở nhóm giữa sẽ nhiều hơn.
Và cái sự đồng thuận xã hội cũng sẽ cao hơn so với là lấy mức 700.
Rất nhiều ý kiến cho rằng là cách tính giá điện bậc thang hiện nay đang áp dụng thì là chưa phù hợp.
Tuy nhiên là Bộ Công Thương vẫn tiếp tục đề xuất áp dụng giá bán lẻ điện sinh hoạt theo các bậc.
Vậy thì theo ông là đây liệu đã phải là cái giải pháp tối ưu nhất hay chưa?
Tối ưu thì chưa hẳn tối ưu, nhưng mà trong bối cảnh hiện nay thì nó là phù hợp.
Bởi vì nếu tối ưu nhất tức là chỉ có một mức giá.
Và cứ theo đó là anh dùng nhiều thì anh trả nhiều, dùng ít thì trả ít.
Thì đấy là phương án tối ưu nhất và dễ làm việc nhất.
Nhưng bởi vì ở Việt Nam đang có những cái hình ảnh khá đặc biệt.
Ngành thứ nhất ấy, là chúng ta thấy rằng là ngành điện sản xuất không kịp so với cầu tăng.
Với mức trung bình là trên 10% một năm thì ngành điện tăng sản lượng không kịp.
Vì thế cần phải có một cái khuynh hướng là phải dùng giá.
Dùng cái bậc thang để mà ép người tiêu dùng tiết kiệm điện.
Theo hướng là anh càng tiêu dùng cao, anh càng phải trả nhiều tiền điện.
Thứ hai nữa là trên thực tế hiện nay là giá điện ở Việt Nam so với khu vực.
Nhiều khi nó tạo một cái kẽ hở cho một số nhà đầu tư nước ngoài.
Nhất là những nhà đầu tư dùng công nghệ thấp trong ngành xi măng, luyện thép.
Họ đầu tư vào Việt Nam, họ lợi dụng giá thấp để họ sử dụng công nghệ thấp.
Và do đó nó gây một sự tiêu tốn năng lượng ở Việt Nam.
Với tinh thần mà sử dụng bậc thang điện thì nó sẽ khiến những cái người tiêu dùng điện.
Phải trả nhiều hơn, và do đó tạo sức ép buộc các cái nhà đầu tư, nhà sản xuất kinh doanh dùng nhiều điện là anh phải ép xuống.
Cái thứ ba nữa là chúng ta đang có đối tượng xã hội.
Những nhóm đối tượng này nếu chúng ta mà cứ áp dụng một giá thì họ sẽ bị thiệt.
Và như vậy rõ ràng là cái việc sử dụng bậc thang này là để chúng ta tính tới.
Thực tiễn phân tầng xã hội cũng như là cái cơ cấu thu nhập xã hội.
Để chúng ta có chính sách xã hội an sinh.
Tóm lại là ở Việt Nam hiện nay thì cái mức phân ra bậc là phù hợp.
Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế thì khó có thể có một biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt nào.
Thỏa mãn được cho tất cả các hộ tiêu dùng.
Mỗi phương án thì đều có ưu và nhược điểm riêng.
Giảm giá điện cho nhóm khách hàng này thì buộc phải tăng giá điện của nhóm khác để bù vào.
Tuy nhiên, trong bối cảnh nguồn cung điện đang cực kỳ khó khăn.
Nhiều dự án chậm đưa vào vận hành và nguy cơ thiếu điện trong năm 2020.
Cũng đã được cảnh báo sớm, thì yêu cầu đặt ra đó là chính phủ cần lựa chọn.
Phương án bảo đảm khuyến khích mọi người dân sử dụng điện tiết kiệm, hợp lý và hiệu quả.